Khối không khí lạnh tràn xuống nước ta gây ra mưa rào và rông diện rộng.
Kèm theo rông sét cũng như gió giật mạnh, cùng nền nhiệt giảm đi đáng kể.
Và trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí lạnh nên vẫn duy trì mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ giao động là từ 18 đến 26 độ, trời se lạnh.
Sau đó từ ngày 3 tháng 5, không khí lạnh sẽ suy yếu và nền nhiệt lại tăng dần trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, từ ngày mai cũng sẽ giảm mưa.
Nền nhiệt thì có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai giao động là từ 23 đến 26 độ và sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Như vậy là trong ngày cuối của kỳ nghỉ lễ và ngày đầu tiên đi làm trở lại.
Thời tiết tại Bắc Bộ nói chung là khá thuận lợi với nền nhiệt không quá cao.
Với các tỉnh miền Trung.
Mưa rông được dự báo là tiếp tục xuất hiện nhiều nơi ở khu vực miền Trung trong 2 ngày đầu tháng.
Nguyên nhân là do ngoài tác động của khối không khí lạnh ở phía Bắc.
Nơi đây còn chịu tác động của gió đông ẩm từ biển vào.
Vì thế mà trên khu vực sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Tập trung chính tại khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 40 mm, có nơi còn cao hơn.
Từ ngày mùng 3 thì mưa giảm dần.
Tập trung về chiều tối cùng nền nhiệt tăng dần.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong đêm nay vẫn có mưa rào và dông rải rác.
Tập trung ở phía bắc của khu vực.
Sau đó từ ngày mùng 3 thì mưa sẽ giảm dần.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm giao động trong ngưỡng là từ 21 đến 31 độ.
Đối với vùng cao Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Nhưng thời gian mưa chủ yếu tập trung vào chiều và tối.
Riêng trong hôm nay và ngày mai thì.
Sẽ có mưa rông với lượng khá.
Với lượng mưa là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi còn trên 60 mm trong vòng 24 giờ.
Nguy cơ cao xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Từ ngày ba tháng 5 thì mưa có xu hướng giảm bớt.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông diện rộng.
Với lượng mưa có thể lên tới từ 30 đến 60 mm trong vòng 24 giờ.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió.
Giật mạnh.
Còn về nhiệt độ.
Nền nhiệt tại đây không quá nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động là từ 24 đến 32 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.